Tiêu dùng đáng chú ý khác. Mở cửa phiên giao dịch ngày 18 tháng 4, thị trường chứng khoán đã chìm trong sắc đỏ.
Đáng chú ý là nhóm cổ phiếu họ FLC cũng như APEC sau hơn 2 tuần.
Với những ồn ào pháp lý liên quan đến FLC, nhóm mã cổ phiếu của tập đoàn này.
Vẫn đang tiếp tục chìm sâu trong khủng hoảng, trắng bảng bên mua.
Mở cửa phiên giao dịch 18 tháng 4, các mã của FLC vẫn tiếp tục tình cảnh trắng bảng bên mua.
Bị bán tháo.
Trong khi đó, cổ phiếu họ APEC đã bay hơi gần nửa giá ngay sau màn hô hào gồng lãi của lãnh đạo.
Không chỉ hai họ cổ phiếu này mà VN Index nhìn chung giảm hơn 6 điểm với dấu hiệu bán ra ồ ạt. Theo ghi nhận trong phiên giao dịch sáng ngày 18 tháng 4.
Cổ phiếu của FLC như FLC, ROS, HAI, AMG tiếp tục bị bán tháo về giá sàn và hầu như không còn dư mua. Cụ thể, cổ phiếu của tập đoàn FLC tiếp tục bị bán mạnh giảm về giá sàn xuống còn 7.680 đồng mỗi cổ phiếu. Đến khoảng 10 giờ, có hơn 6,8 triệu cổ phiếu FLC được giao dịch, trong khi còn dư bán ở giá sàn gần 11 triệu đơn vị. Các mã như ROS cũng cùng chung số phận, rớt sàn về giá 4.660 đồng mỗi cổ phiếu.
HAI giảm hết biên độ xuống còn 4.240 đồng mỗi cổ phiếu.
ART của công ty chứng khoán BOS rơi sàn xuống còn 6.100 đồng mỗi cổ phiếu.
AMG xuống còn 4.410 đồng mỗi cổ phiếu.
KLF cũng lao dốc xuống còn 4.500 đồng mỗi cổ phiếu.
Một cái tên đáng chú ý khác chính là APEC.
Cổ phiếu họ APEC đã bay hơi gần nửa giá trị từ khi lãnh đạo Quàng Khăn Tím hô hào cổ đông quyết tâm gồng lãi.
Những cổ đông tin vào những lời hô hào có cánh của các lãnh đạo APS.
Vì những cổ phiếu này ở vùng giá đỉnh đã phải chịu khoản thua lỗ khá lớn.
Tính đến thời điểm hiện tại, mã này chỉ còn 26.500 đồng mỗi cổ phiếu, giảm 56% so với mức đỉnh cũ.
Thị trường chứng khoán mở cửa giao dịch phiên 18 tháng 4 trong sắc đỏ khi nhiều mã chứng khoán bị bán ra.
VN Index hiện giảm hơn 6 điểm và còn xoay quanh mức 1.451 điểm.
Công ty cổ phần tập đoàn Đại dương Ocean Group vừa cho biết đã nhận được đơn từ nhiệm.
Của ba thành viên hội đồng quản trị và hai người tại ban kiểm soát.
Cả năm thành viên trên đều từ nhiệm theo nguyện vọng cá nhân.
Ba trên năm thành viên hội đồng quản trị Ocean Group từ nhiệm là ông chủ tịch Mai Hữu Đạt.
Phó Chủ tịch Nguyễn Thành Trung và bà Nguyễn Mai Phương.
Hai thành viên ban kiểm soát cũng từ nhiệm với lý do tương tự là bà Nguyễn Hương Nga.
Trưởng ban và ông Nguyễn Thanh Tùng.
Đồng thời, Ocean Group cũng thông báo đã miễn nhiệm chức vụ tổng giám đốc.
Đối với ông Lò Hồng Hiệp từ ngày 15 tháng 4.
Ocean Group đã bổ nhiệm bà Phạm Thị Hồng Nhung giữ chức vụ này.
Kiêm đại diện pháp luật của công ty.
Các lãnh đạo Ocean Group từ nhiệm khi chưa đầy nửa tháng nữa.
sẽ diễn ra đại hội đồng cổ đông năm hai nghìn hai mươi bốn
Năm ngoái, hai lần tổ chức phiên họp thường niên của Ocean Group đều bất thành.
Khi lần thứ nhất không đủ số lượng cổ đông.
Lần thứ hai chương trình họp không được Đại hội đồng cổ đông thông qua.
Cuối năm 2020, một nhóm cổ đông mới sở hữu 51% cổ phần tại Ocean Group xuất hiện.
IDS Equity Holdings, công ty quản lý tài sản rủi ro.
Và chuyên đầu tư vào những doanh nghiệp bị đánh giá thấp tại Việt Nam.
Được giới thiệu là đại diện cho các cổ đông này.
Tại phiên họp thường niên sắp tới, Ocean Group cũng dự kiến.
Trình đại hội đồng cổ đông thông qua phương án đổi tên công ty.
Thành công ty cổ phần tập đoàn OGC cũng như thay đổi trụ sở chính của doanh nghiệp.
Hiệp hội nghề nghiệp cùng Hội doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam.
Vừa có kiến nghị lùi thời gian tăng lương tối thiểu vùng đến đầu năm sau.
Thay vì áp dụng từ ngày 1 tháng 7, theo quyết định của Hội đồng Tiền lương Quốc gia. 8 hiệp hội đưa ra kiến nghị, bao gồm chế biến và xuất khẩu.
Dệt may, doanh nghiệp điện tử, lương thực thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh.
Gỗ và lâm sản, nhựa, các nhà sản xuất xe máy Việt Nam.
Và Hội Doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam.
Bên cạnh nguyên nhân khó khăn trong kinh doanh, nhiều doanh nghiệp cho biết.
Đã tăng lương cho người lao động vào đầu năm 2021 và 2022.
Trong đó, hợp đồng với các đối tác bao gồm giá hàng hóa đã được chốt.
Và ký với các đối tác từ đầu năm nên không thể tăng giá bán.
Các hiệp hội cho rằng việc tăng lương tối thiểu vùng vào tháng 7.
Sẽ đẩy doanh nghiệp vào tình huống khó khăn.
Nhiều doanh nghiệp có thể phải hủy bỏ ngang hợp đồng vì chi phí không đảm bảo.
Vì vậy, theo các hiệp hội, việc lùi thời điểm áp dụng tăng lương tối thiểu vùng.
Đến đầu năm sau sẽ giúp doanh nghiệp có thời gian chuẩn bị tốt nhất.
Tuy nhiên, theo đại diện Viện Công nhân và Công đoàn.
Nếu kéo dài thời điểm tăng lương sang 1 tháng 1 năm 2024.
Sẽ kéo theo trễ hẹn tăng lương cho người lao động tới 24 tháng.
Điều này có thể gây nguy cơ bất ổn trong quan hệ lao động như ngừng việc tập thể.
Tiếp tục nhịp đập đô thị là cập nhật tiêu dùng đáng chú ý.
Thần thánh hóa sản phẩm, đảm bảo trị khỏi 100% các bệnh xương khớp.
Các triệu chứng hậu Covid-19 và còn vô vàn công dụng.
Đang được quảng cáo tung trời trên thị trường của các thực phẩm chức năng.
Tính đến giữa tháng 4, Cục An toàn Thực phẩm cho biết.
Đã xử lý vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm 5 cơ sở.
Với tổng số tiền xử phạt là 300 triệu đồng.
Trong đó mới đây, Công ty cổ phần Dược phẩm Hoàng Hường.
Địa chỉ ở tầng 6, số 36 Nguyễn Hoàng, phường Mỹ Đình 2.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, mức phạt 65 triệu đồng về hành vi vi phạm.
Quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe viêm xương khớp Hoàng Hường.
Quảng cáo gây hiểu nhầm có tác dụng như thuốc chữa bệnh.
Hoặc không thể hiện trong quảng cáo khuyến cáo thực phẩm này không phải là thuốc.
Và không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.
Ngoài Hoàng Hường, cũng còn không ít các sản phẩm không phải là thuốc.
Nhưng được thần thánh hóa có khả năng chữa trị thần kỳ từ xương khớp.
Đến cả những khối u mà người tiêu dùng có thể dễ dàng tìm thấy trên mạng.
Hàng trăm hộ nông dân ở thủ phủ giống xoài Úc tại Khánh Hòa.
Tính đến chuyện bỏ vườn vì xoài rớt giá xuống mức kỷ lục.
Thị trường tiêu thụ thu hẹp vì thương lái thu mua dè dặt.
Theo các chủ vựa xoài, lúc chưa dịch một ngày thu mua khoảng 20 đến 30 tấn.
Nay chỉ còn 2 đến 3 tấn. Nguyên nhân do thị trường xuất khẩu xoài Úc chủ yếu là Trung Quốc.
Nhưng nay do nhiều yếu tố nên đã ngừng nhập.
Còn thị trường nội địa chỉ tiêu thụ lượng nhỏ nên thương lái cũng không thể thu mua số lượng lớn.
Hiện xoài giờ chủ yếu xuất đi Hà Nội và các tỉnh lân cận như Phú Yên, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện giá xoài cũng liên tục giảm. So với trước dịch, giá xoài Úc loại 1.
Có lúc lên đến 120.000 đồng một ký, nay chỉ còn 12.000 đồng một ký.
Xoài loại 23 giảm 2 đến 4 nghìn đồng một ký. Trong khi giá phân bón các loại trong nước.
Cũng liên tục tăng cao trong thời gian qua, khiến người nông dân lao đao.
Tại Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh mới đây, lãnh đạo từ trung ương đến thành phố.
Đều nhận định nâng cao chuyển đổi số cho doanh nghiệp và hộ kinh doanh.
Là một trong bốn trụ cột trong chiến lược chuyển đổi số quốc gia.
Thực tế hiện nay, nhiều công ty công nghệ đang bước vào cuộc đua cung cấp giải pháp.
Cho tiến trình này.
Tuy nhiên, với đối tượng doanh nghiệp vừa và nhỏ cho đến doanh nghiệp.
Quy mô hộ kinh doanh, tính linh hoạt trong số hóa là cốt yếu.
Để thực hiện thành công chiến lược này.
Số liệu mới nhất tính đến tháng 3 năm 2022, cả nước đang có khoảng 785.000 doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa chiếm 98% tổng số doanh nghiệp của cả nước và đóng góp khoảng 50%
tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Hệ quả kéo dài của dịch bệnh khi nhóm doanh nghiệp này sụt giảm trên 50% doanh thu.
Khoảng 24% doanh nghiệp nhỏ và vừa tạm ngừng hoạt động, không có thị trường.
Đến nay, số lượng doanh nghiệp nhỏ và vừa trụ lại gần như đã nhận thức rõ về số hóa vận hành.
Và kinh doanh để đón đầu các rủi ro khác. Do đó, những công ty công nghệ nhìn được thị trường này.
Để cung cấp các gói giải pháp giúp những quy trình từ quản lý nhân sự, quản lý tồn kho.
Đến đánh giá kinh doanh đều có thể thực hiện bằng các phần mềm.
Để phê duyệt một cái việc gì đó thì chúng ta in cái bản giấy ra và chúng ta sẽ chỉnh ký từ người chuyên viên.
Cho đến trưởng bộ phận, cho đến giám đốc, thì cái quá trình mà chúng ta đi trình ký như thế là sẽ rất là.
Mất thời gian đưa tất cả những quy trình đó đưa lên nền tảng số, tất cả những cái vết tích mà khi chúng.
Ta vận hành một cái thủ tục như vậy nó cũng đều được lưu lại và nó sẽ tiết kiệm được nhiều thời.
Gian và chúng ta sẽ không tốn nhiều chi phí cho cái việc vận hành. Trong tháng 3 vừa qua, Bộ Thông.
Tin và Truyền thông đã phê duyệt chương trình hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa chuyển đổi số. Trong đó.
Nhấn mạnh vào đòn bẩy từ 30 nền tảng giải pháp nội địa Make in Việt Nam. Trong chương trình này, khoảng.
Hai trăm linh chủ doanh nghiệp nhỏ và vừa nhận được tin nhắn khuyến khích chuyển đổi số, 15.000 doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa được tư vấn đánh giá, xác định mức độ chuyển đổi số. Vấn đề cốt lõi khi tiếp cận nhóm.
Đối tượng doanh nghiệp này là giải tỏa khó khăn về chi phí và nhân sự. Bởi với quy mô hạn chế.
Các giải pháp đưa đến doanh nghiệp nhỏ và vừa phải có mức giá hợp lý. Đồng thời các công ty giải pháp.
Cần đưa ra công cụ theo hướng đâu ở đâu chữa ở đó. Quy trình nào của doanh nghiệp nhỏ và vừa cần.
Ưu tiên số hóa trước thì đem lại công cụ số ở đúng quy trình đó. Là tùy theo cái mô hình của doanh.
Nghiệp nếu mà doanh nghiệp chưa có bộ máy kế toán thì hiện nay MISA cũng có một cái giải pháp, đó là.
MISA ASB gọi là nền tảng dịch vụ kế toán. Thế thì cái nền tảng này nó sẽ cho phép những cái doanh.
Nghiệp nhỏ mà chưa có cái bộ máy về tài chính kế toán thì có thể là sử dụng cái dịch vụ đó thuê.
Một người kế toán dịch vụ giỏi Gia Lai Kon Tum có thể thuê một cái người kế toán dịch vụ tại thành.
Hồ Chí Minh với một cái năng lực kế toán rất giỏi, với một cái chi phí hợp lý. Thế thì giảm.
Thiểu được cái chi phí của doanh nghiệp. Với một doanh nghiệp mà vừa và nhỏ thì chi phí để sử dụng hệ.
Thống này nó sẽ dao động khoảng từ 80.000 cho đến 100.000 trên một người một tháng, tùy vào cái số.
Lượng của nhân sự, chúng tôi sẽ đưa ra những cái gói khác nhau để các doanh nghiệp SME có thể sử dụng được.
Về hướng tiếp cận.
Các công ty giải pháp chuyển đổi số đã kết hợp với những hiệp hội nghề nghiệp, đặc biệt các hiệp.
Hội về công nghệ và tài sản số để tiến hành khảo sát. Khảo sát trên nền tảng rộng của Hiệp hội.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam cho thấy 80% lãnh đạo doanh nghiệp muốn chuyển đổi số và 65% doanh.
Nghiệp sẵn sàng đầu tư mạnh vào chuyển đổi số. Tuy nhiên, thực tế ở từng cụm khu công nghiệp hay từng.
Địa phương sẽ khác nhau. Do đó, để thực hiện được phương châm đâu đâu chữa đó, hiệp hội sẽ đóng vai.
Trò khảo sát và phân loại nhu cầu của doanh nghiệp. Từ kết quả đó mới chuyển sang công ty giải pháp để.
Cung cấp công cụ. Tổng thể rất nhiều cái giải pháp từ phần hạ tầng cho đến phần phần mềm. Đấy, thì khi mà
Mà các doanh nghiệp ví dụ giả sử là sử dụng dịch vụ từ nhiều nhà cung cấp khác thì là chi phí nó sẽ tăng.
Nhưng mà khi mà sử dụng trọn gói thì cái chi phí nó sẽ giảm và nó cứ sử dụng là tăng dần theo cái.
Mức độ sử dụng của doanh nghiệp.
Nhìn ở một góc độ khác, chuyển đổi số đồng nghĩa với chuyển đổi tài sản của công ty từ dữ liệu nhân.
Viên, nguồn hàng, khách hàng thành những tài sản số. Rủi ro bảo mật dữ liệu sẽ gia tăng khi tỷ lệ tài.
Sản số của công ty càng cao. Do đó, thách thức tiếp theo của chiến lược chuyển đổi số doanh nghiệp nhỏ.
Và vừa, đặc biệt đặt ra cho bên cung cấp giải pháp là hàng rào bảo vệ dữ liệu. Công ty phần mềm và.
Bản thân các doanh nghiệp đã và sẽ cần chuẩn bị giải pháp nào để đối mặt với rủi ro đó?
Thời gian qua, các doanh nghiệp dệt may Việt Nam đã tìm hiểu tiềm năng thị trường châu Phi.
Châu lục này được xác định là thị trường xuất khẩu tiềm năng. Tuy nhiên, do khoảng cách địa lý,
Đặc biệt là phong tục tập quán kinh doanh và phương thức thanh toán phức tạp nên rủi ro mất kiểm.
Soát hàng hóa khi giao dịch với đối tác tại đây luôn tiềm ẩn. Trong thời gian một số doanh nghiệp.
Trong ngành dệt may có mối liên hệ làm ăn với đối tác tại châu Phi, đặc biệt khá nhiều giao dịch.
Với thị trường Nigeria. Họ cho biết có tình trạng nhiều đối tượng tiếp cận và đặt vấn đề mua hàng.
Các đối tượng này chỉ thực hiện giao dịch từ một đến hai hợp đồng đúng thời hạn, chất lượng sản phẩm tốt.
Nhằm tạo ra sự tin tưởng. Thế nhưng từ hợp đồng thứ ba, đối tượng yêu cầu doanh nghiệp Việt Nam giao.
Hàng trước rồi mới chuyển tiền. Tuy nhiên, khi nhận được hàng, các đối tượng này không thanh toán.
Chiếm đoạt hàng hóa của doanh nghiệp Việt Nam hoặc hủy đơn hàng mà không hề có tín hiệu báo trước.
Về việc họ, tôi thấy họ giống như những cái cá nhân họ sang Việt Nam họ mua hàng, họ không có các.
Cái văn phòng đại diện ở tại đây nên là cái cá nhân đó họ tới, họ tìm tới, họ đề cập vấn đề mua hàng.
Thôi. Nó không giống như những cái đối tác mà châu Âu hay Mỹ hay Nhật, người ta thường có các cái.
Vendor làm việc tại Việt Nam tới đây kiểm tra mẫu mã rồi theo dõi quá trình sản xuất cũng như là.
Về thanh toán mọi thứ nó rất là minh bạch. Ngoài việc dễ dãi trong quá trình kiểm duyệt hàng.
Hóa, các đối tác đến từ châu Phi thường lựa chọn những phương thức thanh toán nhiều rủi ro nhất.
Định như TT, DA, DB. Chưa kể, nhiều đối tác đến từ châu Phi còn tiếp cận doanh nghiệp Việt Nam với.
Những mục đích khác không liên quan đến việc đặt vấn đề ký kết hợp tác làm ăn.
Làm hàng trước rồi giao hàng xong rồi lúc đó mới thu tiền, không có được an toàn, hoặc là có nhiều.
Có rất là nhiều khách hàng là mang danh nghĩa là khách hàng từ bên khu châu Phi.
Họ liên hệ tới, nhưng mà qua chúng tôi tiếp cận ấy, thì nhận thấy rằng thật ra họ không phải là đến.
Để đặt hàng mà rất là nhiều người trong đó họ chỉ liên hệ đến để xin cho mình làm cho họ một cái visa.
Để cho họ có thể nhập cảnh vào Việt Nam, chứ không phải là họ tới với cái thiện chí đặt hàng.
Trước thực tế trên, các chuyên gia trong ngành khuyến cáo đối với các trường hợp thanh toán theo.
Hình thức đặt cọc, doanh nghiệp nên yêu cầu đối tác đặt cọc từ 30 đến 50% giá trị đối với các đơn.
Hàng mới và lần đầu. Đặc biệt, doanh nghiệp không nên chuyển tiền với bất cứ hình thức nào khi đối tác.
Đề nghị như phí môi giới, phí luật sư. Thị trường mà châu Phi thì tôi nên khuyên là.
Nhưng các cái doanh nghiệp mà làm ăn bài bản và làm ăn về có chất lượng và có cái đối tượng khách hàng khác thì.
Chắc là sẽ không không vào được châu Phi, bởi vì cái chi phí nó thấp lắm, ở cái giá của bên ấy nó thấp.
Và đòi hỏi về chất lượng không có cao, tỷ lệ đó rất thấp. Thì chỉ có một số doanh nghiệp mà đang phát.
Triển này mà doanh nghiệp làm hàng đại chúng thì vào châu Phi được, nhưng mà nên tổ chức phối hợp và.
Tổ chức kinh doanh để giám sát thị trường, điều chỉnh thị trường ngay, tránh tình trạng mà chúng.
Ta bị tồn hàng rồi bán giảm giá hoặc là giao hàng cho người ta không bán được thì người ta cũng sẽ khấu trừ.
Để tránh những rủi ro và tìm kiếm cơ hội kinh doanh tại thị trường châu Phi, doanh nghiệp cần chú ý.
Những vấn đề sau. Thứ nhất, tích cực tham gia các đoàn nghiên cứu chính sách khảo sát thị trường do Bộ Công Thương và các.
Cơ quan xúc tiến thương mại tổ chức, tham dự các hội chợ, triển lãm quốc tế, các cuộc hội thảo, diễn.
Đàn doanh nghiệp song phương. Đây là dịp để các doanh nghiệp tìm hiểu thông tin thị trường, gặp gỡ.
Đối tác một cách trực tiếp. Thứ hai, chủ động tìm kiếm thông tin thị trường, cơ hội kinh doanh trên.
Các trang web chính thức của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam qua vụ thị trường châu Á.
Châu Phi, Bộ Công Thương, cũng như các thương vụ Đại sứ quán Việt Nam tại châu Phi và Nam Phi. Hết.
Sức hạn chế việc tìm kiếm và giao dịch với khách hàng qua các trang mạng quốc tế. Ngoài ra.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần tìm hiểu tập quán kinh doanh, hàng rào kỹ thuật. Nhiều doanh nghiệp.
Việt Nam gặp khó khăn khi làm việc với các đối tác Nam Phi do không hiểu văn hóa kinh doanh.
Dẫn đến những hiểu lầm không đáng có, chậm cập nhật thông tin về các chính sách.
Tiêu chuẩn, yêu cầu kỹ thuật, làm giảm tính cạnh tranh của hàng Việt Nam tại nước sở tại.